chỉ sau một thời gian ngắn những chú chó này đã thuần thuộc các bài tập khó trinh phục nhiều địa hình trong trường đua dù là núi non vượt trứng ngại vật tăng tốc hay bơi lội để về đích

cảm thấy rất là hưng phấn khi mà mình ngồi trên khán đài

và rất là vui mừng khi chú chó đấy đã vô địch trong đường đua

với sự nhanh nhạy của mình
chó xoáy phú quốc có thể đạt được một trường đua
Chó xoáy ở Phú Quốc thì tôi thấy thực sự là nó rất khác biệt so với các giống chó thông thường. Với sự nhanh nhạy của mình, chó xoáy.
Quốc có khả năng cảm nhận được tình cảm của con người dành cho mình.
Để huấn luyện loài chó này cần tâm huyết và sự chăm chút thực sự.
Công việc luôn chân luôn tay, nhưng những bạn trẻ ở đây đều dành trọn tình cảm cho loài động vật trung thành, nhanh nhẹn này.
Bí quyết là chỉ là mình khi mình phải hết lòng yêu thương nó, huấn luyện nó phải tỉ mỉ cũng như chăm sóc một người vậy đó.
Phải huấn luyện từ tí rồi chăm sóc nó mới dễ hơn.
Chó là một con vật đặc biệt thân thiết, trung thành, có ích trong cuộc sống con người.
Yêu thương và chăm sóc loài vật cũng là một cách để rèn luyện lòng nhân hậu và sự nhẫn nại của chính mỗi con người.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, cán cân thương mại năm 2017 đã đạt mức xuất siêu 2,7 tỷ đô.
Năm 2017 cũng là một năm ghi nhận một kỷ lục.
Mới của xuất nhập khẩu Việt Nam khi tổng mức lưu chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu vượt mốc 400 tỷ đô la Mỹ.
Trong số những chỉ tiêu kinh tế vượt kế hoạch.
Thì xuất khẩu là một trong những chỉ tiêu tích cực có đóng góp lớn cho tăng trưởng của ngành kinh tế.
Cụ thể, tính chung cả năm 2017, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 213,77 tỷ đô la, tăng 21,1% so với năm trước.
Đây là mức cao nhất trong nhiều năm qua, trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 58.
Tăng 16,2%. Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt 155,24 tỷ đô la, tăng 23.
Các chuyên gia kinh tế khẳng định chưa bao giờ bức tranh xuất khẩu của Việt Nam lại sáng như năm nay.
Không chỉ bởi con số trên 200 tỷ đô la mà theo xếp hạng của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam đã tăng lên rõ rệt, từ vị trí 50 lên vị trí 26 trong 10 năm qua.
Nhiều chuyên gia cho rằng ấn tượng.
Kinh tế năm nay là xuất khẩu, thể hiện ở việc không chỉ đạt được mức tăng trưởng vượt rất xa so với mục tiêu 10% để đạt 21.
Mà đằng sau con số ấy còn có hai điểm nhấn.
Một là sự vươn lên của khu vực doanh nghiệp trong nước trong xuất khẩu.
Hai là tăng trưởng xuất khẩu ở một số mặt hàng nông sản xuất khẩu, đặc biệt là một số loại thủy sản, rau quả.
Hàng hóa xuất khẩu chúng ta đã có cái sự chuyển dịch.
Trong khi với những cái mặt hàng truyền thống như là đối với dầu thô.
Đối với xuất khẩu giày dép trước đây.
Hay là liên quan tới xuất khẩu gạo chẳng hạn.
Thì vẫn giữ ở một cái quy mô là tương đối thấp.
Thì những cái thành tích xuất khẩu vượt bậc của những nhóm như là thủy sản.
Hay là đặc biệt là nhóm rau củ quả lên tới hàng tỷ đô la Mỹ.
Thì có thể nói đã giúp cho cái chuyển dịch cơ cấu xuất khẩu của Việt Nam theo cái hướng bền vững hơn.
Và cái điểm mà chúng ta cũng thấy đó là cái sự cân bằng hơn.
Trong các cái thị trường xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Khi mà cái thặng dư thương mại trong năm 2000.
Nhờ cái thành tích xuất khẩu tốt như vậy cũng đã đạt được cái thặng dư thương mại hàng hóa của chúng ta.
Giúp cho cái cán cân thanh toán của Việt Nam đạt được cải thiện mạnh mẽ trong cái năm 2017.
Với mục tiêu nhằm cải thiện cơ cấu xuất nhập khẩu.
Theo chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Bên cạnh những thành công đã đạt được.
Việt Nam cần phải coi dịch vụ là điểm đột phá.
Để phát triển và cải thiện cơ cấu xuất khẩu.
Việt Nam cũng cần phải gia tăng phát triển các dịch vụ.
Nhất là dịch vụ logistics để chuyển sang xuất siêu về dịch vụ.
Và điều quan trọng đó là cần hạn chế mức thấp nhất tương quan xuất khẩu.
Giữa khối doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp nội địa.
Mặc dầu cái năm 2017 là cái năm chúng ta xuất siêu.
Năm thứ hai liên tiếp.
Nhưng mà chúng ta vẫn tiếp tục nhập siêu dịch vụ.
Đặc biệt là những cái dịch vụ mà gắn với các dịch chuyển quốc tế.
Khách du lịch vào càng nhiều, hàng xuất khẩu càng nhiều.
Thì cái nhập siêu dịch vụ nó càng lớn.
Rõ ràng đây là một cái khoảng trống trong cái phát triển dịch vụ của Việt Nam.
Bên cạnh đấy nữa, trong cái xuất khẩu.
Chúng ta cũng thấy rằng là nó có một cái cảnh báo rất nguy hiểm.
Đó là tháng 10 năm 2017, EU đã giơ thẻ vàng.
Đối với hàng xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Do những cái lỗi liên quan tới vấn đề về xuất xứ.
Lỗi liên quan đến vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng như là về vấn đề bảo tồn.
Nếu chúng ta làm không tốt.
Thì sau 6 tháng mà còn 3 tháng nữa chúng ta phải thực hiện.
Mà để EU không thuyết phục được thì họ sẽ giơ thẻ đỏ.
Và như vậy là toàn bộ xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang EU sẽ bị dừng lại.
Và đây rõ ràng là một cái nguy cơ của năm 2018.
Một cái thách thức của ngành thủy sản.
Bởi vì khi EU đã giơ thẻ đỏ.
Thì các thị trường khác cũng sẽ rất dễ có những động thái tương tự.
Và rõ ràng ở đây cho thấy rằng là xuất khẩu thủy sản Việt Nam.
Cần phải rất nhiều các nỗ lực để vượt qua những hàng rào kỹ thuật.
Cũng như để chứng minh cái tính gọi là tuân thủ các quyền quốc tế.
Năm 2018 cũng là năm có nhiều kỳ vọng dành cho xuất khẩu.
Đã đến lúc các doanh nghiệp trong nước.
Cần tận dụng thời cơ để xuất khẩu ngày càng nhiều hơn về các mặt hàng.
Vốn là lợi thế của đất nước nông nghiệp có khí hậu nhiệt đới gió mùa.
Năm 2017, ngành công thương đã đạt được nhiều thành tích đáng kể.
Điểm nổi bật của ngành không chỉ là đi đầu trong cải.
Cách hành chính mà còn đóng góp đắc lực.
Và các chỉ tiêu phát triển kinh tế của đất nước.
Nhân dịp đầu xuân năm mới.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có buổi phỏng vấn.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Về những thành tựu nổi bật của ngành.
Thưa ông, trong năm 2017 thì Bộ Công Thương đã nỗ lực rất nhiều.
Để thúc đẩy xuất nhập khẩu.
Và đến năm 2018 thì thực hiện cái mục tiêu xuất khẩu.
Năm sau cao hơn năm trước thì Bộ Công Thương sẽ làm gì thưa ông ạ?
Năm nay theo cái kế hoạch đã được Chính phủ phê duyệt.
Thì chúng ta sẽ phải phấn đấu làm sao là đạt được.
Tốc độ tăng trưởng của xuất khẩu ở mức từ 8 đến 10%.
Với một cái kim ngạch của năm 2017 mà chúng ta đã đạt tới.
Là 214 tỷ đô la Mỹ. Thì cái con số này quả thực.
Là một cái nhiệm vụ rất nặng nề đặt ra cho chúng ta.
Nhất là trong cái bối cảnh của thế giới.
Cũng cho thấy sẽ còn có rất nhiều những cái biến động.
và tiêm ẩn những cái bất ổn mà chúng ta chưa thể đánh giá hết được
Những cái bất ổn mà chúng ta chưa thể đánh giá hết được.
Để đạt được cái mục tiêu này thì đòi hỏi chúng ta phải rất nghiêm túc.
Và quyết tâm ngay từ những tháng và những ngày đầu tiên của năm 2000.
Và nhất quán trong các cái mục tiêu cũng như là những cái biện pháp của mình.
Và bên cạnh đó là phải có một cái sự linh hoạt và linh động.
Trong cái điều hành và thực thi cái chấp hành cái điều hành của chính phủ.
Trong cả trước mắt và dài hạn là chúng ta phải đẩy nhanh lên.
Cái công việc mà tái cơ cấu lại nền kinh tế.
Tái cơ cấu lại các cái ngành kinh tế của chúng ta.
Cả công nghiệp, cả thương mại, cả nông nghiệp.
Cả công nghiệp chế biến nông sản thực phẩm, cả các ngành khác.
Nếu như chúng ta không thực hiện cái tái cơ cấu này.
Trong một bối cảnh mà chúng ta đang hội nhập rất sâu rộng như thế này.
Thì như tôi đã nói là cái năng lực cạnh tranh của chúng ta sẽ không thể đảm bảo được.
Trong cái bối cảnh là cạnh tranh ngay tại thị trường trong nước.
Vì chúng ta bắt buộc phải mở cửa thị trường để xây dựng những cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Để các cái doanh nghiệp, các cái thành phần, các cái lực lượng sản xuất của chúng ta.
Có thể tham gia vào trong các cái chuỗi đó.
Vâng, đối với việc cổ phần hóa thoái vốn doanh nghiệp nhà nước như là Sabeco.
Thì Bộ Công Thương đã nỗ lực rất nhiều để cổ phần hóa thành công Sapeco.
Và thu lại lợi nhuận rất là lớn cho chính phủ.
Vậy thì trong năm 2018, Bộ Công Thương sẽ làm gì để thúc đẩy bán vốn cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thưa ông ạ?
Quan điểm của chính phủ và của các bộ ngành cũng rất rõ ràng.
Là nhà nước sẽ chủ động tổ chức thực hiện là cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước.
Ra khỏi những cái lĩnh vực.
Ngành nghề mà các cái thành phần kinh tế nhà nước không cần nắm giữ.
Để tạo điều kiện khai thác những cơ hội thị trường.
Thông qua cả các hoạt động đầu tư sản xuất kinh doanh cho các thành phần kinh tế khác.
Trong đó có doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Và tạo cơ hội cho các nhà đầu tư trong và ngoài nước cùng tham gia trong cái dự án đó.
Thì nếu làm được như vậy thì trong những lĩnh vực lớn này.
Chúng ta sẽ thu được cái nguồn lực rất lớn.
Để phục vụ cho quá trình tiếp tục.
Tái đầu tư phục vụ cho những nhu cầu phát triển trong các lĩnh vực về an ninh năng lượng.
Cũng như các lĩnh vực kinh tế ngành đó.
Thêm vào trong sân chơi mới của các nhà đầu tư mới, các doanh nghiệp.
Và chắc chắn là nó sẽ cũng tiếp tục tạo ra chúng ta nâng cao hơn nữa cái hiệu quả.
Trong các hoạt động sản xuất kinh doanh ở trong các lĩnh vực này.
Vâng, với cái sự chỉ đạo quyết liệt của người đứng đầu ngành công thương.
Thì 12 dự án tồn đọng thua lỗ đã được xử lý.
Vậy thì phương hướng giải quyết trong năm 2018 là gì thưa ông ạ?
Chúng tôi sẽ tập trung hoàn chỉnh trong cái việc chỉ đạo cho các tập đoàn, tổng công ty.
Triển khai những cái bước sắp xếp lại cái quản trị của các cái doanh nghiệp.
Cũng như là các cái dự án này.
Đồng thời cũng sẽ hoàn tất các công tác về thanh tra kiểm tra.
Và kể cả điều tra đối với những cái dự án và có cái dấu hiệu vi phạm.
Để có thể là chuyển sang giải quyết dứt điểm về mặt pháp luật đối với những cái vi phạm đó.
Vẫn phải xác định rõ ràng đó là của các cái tập đoàn, các cái tổng công ty.
Các cái doanh nghiệp mà là chủ đầu tư và quản trị các cái nguồn lực đầu tư ở trong các dự án đó.
Và chúng ta sẽ làm thực thi một cách nghiêm túc và chặt chẽ theo đúng quy định của pháp luật.
Nhưng mà bên cạnh đó thì các cái giải pháp bao gồm kể cả về tái cơ cấu lại cái chủ đầu tư.
Tái cơ cấu lại cái tín dụng, rồi thì cũng như là tái cơ cấu lại cái bộ máy quản trị.
Và các cái giải pháp khác về thị trường đảm bảo cái sự vận hành theo nguyên tắc của thị trường.
Thì sẽ được chúng tôi sẽ chỉ đạo cho các cái doanh nghiệp và các cái chủ quản của các cái dự án này.
sẽ triển khai quyết định ngay trong hai nghìn mười tám
Và tiếp theo trong những cái năm tới thì căn cứ vào các cái hiệu quả và các cái yêu cầu từ thực tiễn.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục có cái điều chỉnh và có cái hoàn thiện và bổ sung cho những cái chính sách.
Và cũng như các giải pháp của những cái đề án đó.
Nhưng đặc biệt ở đây thì.
Cái trách nhiệm đầu tiên và cuối cùng là vẫn phải xác định rõ ràng.
Đó là của các cái tập đoàn, các cái tổng công ty, các cái doanh nghiệp mà là chủ đầu tư.
Và quản trị các cái nguồn lực đầu tư ở trong các dự án đó.
Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Vâng, xin cảm ơn.
Trong phần tin quốc tế.
EU chia rẽ về kế hoạch mở rộng sang phía đông.
Các tập đoàn toàn cầu ký kết tăng cường an ninh mạng.
Kế hoạch mở rộng của Liên minh châu Âu EU về phía đông đang vấp phải những bất đồng trong nội khối.
Tại hội nghị Bộ trưởng Bộ Ngoại giao EU diễn ra ở Sofia, Bulgaria.
Các bộ trưởng đã có những ý kiến trái chiều về việc mở rộng và chào đón những nước ở khu vực Tây Ban Căng.
Trở thành các thành viên mới của khối vào năm 2025.
Các bộ trưởng ngoại giao EU đã lần đầu tiên thảo luận về kế hoạch của Ủy ban châu Âu.
Trong việc hoàn tất kết nạp Serbia và Montenegro làm thành viên khối vào năm 2025.
Những nước ủng hộ hai nước đầu tiên của khu vực Tây Ban Căng được công nhận là thành viên của EU.
Như Hungary, Ba Lan, Italia và Áo cho rằng việc gia nhập EU sẽ đảm bảo sự ổn định ở các nước láng giềng của khối.
Trong khi đó, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Slovenia Kaks Aravec cho rằng đây là một mục tiêu không thực tế.
Bởi các quốc gia Tây Ban Căng cần nhiều thời gian để giải quyết tranh chấp và đáp ứng đủ những tiêu chí để gia nhập EU.
Như minh bạch, chống lại nạn tham nhũng, trấn áp tội phạm và vấn đề người di cư.
Bên lề hội nghị an ninh Munich lần thứ 54 đang diễn ra ở thành phố Munich của nước Đức.
Tập đoàn toàn cầu đã nhất trí ký kết một tuyên bố chung về an ninh mạng.
Theo sáng kiến do tập đoàn điện tử Siemens của Đức đề xuất, các doanh nghiệp lớn trong đó có tập đoàn hàng không vũ trụ châu Âu.
Airbus, hãng sản xuất ô tô Đức Daimler, công ty phần mềm Mỹ IBM và công ty bảo hiểm Đức Allianz.
Đã cam kết áp dụng các nguyên tắc và tiêu chuẩn chung liên quan an ninh mạng.
Tuyên bố chung cũng đặc biệt nhấn mạnh 10 lĩnh vực cụ thể vốn đòi hỏi các chính trị gia và doanh nghiệp nỗ lực hơn nữa.
Để đảm bảo mức độ an toàn trong một thế giới ngày càng số hóa.
Trong số những lĩnh vực này có việc chứng thực cơ sở hạ tầng then chốt hay Internet kết nối vạn vật.
Theo ước tính của cơ quan an ninh thông tin.
Và mạng của Liên minh châu Âu chỉ tính riêng trong năm hai nghìn.
Các chi phí an ninh mạng đã lên tới 560 tỷ euro.
Phó Tổng trưởng lý Mỹ vừa đưa ra bản cáo trạng, trong đó nêu rõ ba công ty của nước Nga và 13 công dân của nước này.
đã can thiệp vào chiến dịch vận động tranh cử tổng thống mỹ giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Trong nỗ lực đa mục đích nhằm ủng hộ doanh nhân Donald Trump và làm mất uy tín của đối thủ Hillary Clinton.
Bản cáo trạng dài 17 trang mô tả một âm mưu phá hoại cuộc bầu cử Mỹ do một nhóm người sử dụng thân nhân giả trên mạng.
Để truyền bá những thông tin gây chia rẽ, đến Mỹ để thu thập tình báo.
Cũng như tiến hành các cuộc mít tinh chính trị trong khi đóng giả làm công dân Mỹ.
Cáo trạng cũng khẳng định âm mưu này là một phần trong chiến dịch lớn có tên gọi là dự án Lakhta.
Gồm nhiều yếu tố, một số hướng đến độc giả trong Liên bang Nga và một số khác nhằm vào độc giả nước ngoài ở nhiều quốc gia.
Phản ứng trước thông tin trên, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã viết trên trang Twitter cá nhân rằng Nga đã phát động chiến dịch chống Mỹ vào năm hai nghìn.
Khá lâu trước khi ông thông báo sẽ ra tranh cử tổng thống, do đó kết quả cuộc bầu cử không bị tác động.
Và nhóm vận động tranh cử của ông không cấu kết với người Nga.
Về phần mình, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga cho rằng những cáo buộc của Washington về việc công dân Nga can thiệp vào các cuộc bầu cử của Mỹ là hoàn toàn lố bịch và vô lý.
Tình yêu giữa con người dành cho cún cưng đang giúp cho nhiều người có thêm việc làm mới.
Nghề chăm sóc và dắt chó đi dạo đang bùng nổ tại Mexico, đặc biệt là tại thủ đô Mexico City, thành phố với hơn 20 triệu dân.
Có rất nhiều người không có đủ thời gian để chăm sóc cún cưng, vì vậy họ đã tìm tới các dịch vụ chăm sóc và dắt chó đi dạo.
Tại các công viên ở thủ đô Mexico City, bạn có thể dễ dàng bắt gặp hình ảnh một người đàn ông dắt theo hàng chục chú chó.
Tuy nhiên, những chú chó này không thuộc sở hữu của anh.
Ta mà đơn giản đây chỉ là dịch vụ dắt chó đi dạo đang bùng nổ ở quốc gia Nam Mỹ này.
Nhiều người không muốn nhốt chó ở nhà cả ngày. Họ muốn những chú chó của mình có thể được ra ngoài và chơi đùa.
Bên cạnh đó, dịch vụ này của chúng tôi cung cấp thêm các lớp huấn luyện.
Từ khi chương trình Dog Whisperer with Cesar Millan được phát trên kênh National Geographic và trở thành tâm điểm chú ý ở quốc gia Nam Mỹ, ngày.
Càng có nhiều người đi học các lớp chăm sóc chó.
Bạn có thể thấy những chú chó chẳng khác những đứa trẻ. Chúng rất yêu quý con người và luôn muốn thắt chặt tình cảm với con người.
Với những chú chó được huấn luyện và yêu thương, chúng không bao giờ có các hành động đe dọa con người.
Với khoảng 20 triệu người đang sinh sống ở thủ đô Mexico City và các vùng ngoại ô.
Nghề chăm sóc và dắt chó đi dạo đang trở thành trào lưu mới cho những người yêu động vật tại quốc gia Bắc Mỹ này.
Thưa quý vị, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng xin được kết thúc tại đây.
Và thay mặt cho những người làm chương trình, xin kính chúc quý vị có những ngày Tết thật đầm ấm, sung túc và hạnh phúc bên gia đình.